Phát triển dịch vụ hậu cần nghề cá không chỉ tạo điều kiện thuận lợi cho ngư dân trong việc khai thác, đánh bắt hải sản, phát triển nghề biển mà còn góp phần hỗ trợ, giải quyết việc làm cho người lao động ở các vùng biển, nhất là các địa phương có cảng cá.
Ở Quảng Ngãi, nhờ có 5 cảng cá hoạt động thường xuyên nên hàng ngàn lao động làm việc ở các cảng cá có nguồn thu nhập ổn định, cải thiện nâng cao đời sống.
Đội bốc xếp hàng hóa ở cảng Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi, từ chỗ chỉ có 15 thành viên trong những ngày đầu thành lập thì đến nay đã có gần 50 người.
Thành viên của đội là những lao động có hoàn cảnh khó khăn của địa phương. Nhờ có công việc thường xuyên, thu nhập trung bình mỗi ngày trên 300.000 đồng nên đời sống của công nhân ở đây cải thiện đáng kể. Ngày mà câu điểm thì cũng 500-600. Mình làm từ mấy giờ tới mấy giờ? Từ hầu có suốt đêm cũng có.
Nếu như bốc xếp là công việc của những người đàn ông khỏe mạnh, thì việc phân loại hải sản là việc làm của những lao động là phụ nữ.
Sau phiên biển đầu năm, những con tàu đầy ắp các loại hải sản liên tục cập cảng không chỉ giúp ngư dân phấn khởi hơn mà còn tạo điều kiện cho phụ nữ ở các làng chài ven biển có thu nhập thường xuyên.
Quảng Ngãi hiện có 5 cảng cá và khu neo đậu tàu thuyền là cảng Sa Huỳnh, Mỹ Á, Tịnh Hòa, Tịnh Kỳ và Lý Sơn.
Đây là địa điểm cập cảng thường xuyên của trên 5.500 tàu cá trong toàn tỉnh, đồng thời là nơi sửa chữa, cải tạo nâng cấp tàu thuyền cho những chuyến ra khơi xa.